Dư luận phải bàng hoàng. Hành động này không chỉ khiến

Hình sự dù nạn nhân có bị đánh gây thương tích.
Hay không? Vậy, nếu bất ngờ bạn bị hiểu lầm và đánh ghen trên phố, bạn sẽ ứng xử như thế nào để thoát khỏi những tình huống?

Mình thì mình chỉ nghĩ là mình không có vấn đề gì cả.
Cho nên mình không sợ thôi, cho dù bạn ấy có vấn đề.
Gì đấy thì đấy là.
Chuyện của bạn ấy.
Và bạn kia hiểu lầm.

Hiểu lầm và bất ngờ bị đánh ghen trên phố, hãy bình tĩnh tìm sự trợ giúp, nhanh chóng thoát khỏi rắc.
Rối để bảo vệ sự an toàn của bản thân, tránh đôi co và giải thích nhiều với đối.

con phố cũng trở nên hiếu kỳ hơn vì rất nhiều xe dừng lại quan sát

Tình. Con này đi ra đây. Con này tránh nó bỏ ra. Không. Con này tao ngày hôm nay tao không xé xác mày ra, tao không làm người. Bỏ ra. Không, anh, lỗi lỗi của anh cơ mà, lỗi của anh cơ mà, thôi thôi, anh xin lỗi. Không khó để gây chú ý với những người dân xung quanh. Con kia, mày đi ra đây. Nhanh lên. Chị tưởng chị là gì ở đây mà chị lên mặt? Có vẻ như mọi người đều ngại va chạm và không muốn can thiệp. Chị chưa biết, chị không phải chỉ mặt mà người khác. Anh thấy chưa? Anh thấy chưa? Thậm chí có cả những người đứng ngoài Anh quen cô.

Này, đối tượng là một nhóm thanh niên đang vui vẻ giúp đỡ đôi tình nhân chụp.
Ảnh. Mày Mày hủy lịch với tao để mày đi hẹn hò với con này đúng không? Cái gì đấy? Thế nhưng khi người vợ lao
Đến, thái độ đã có sự thay đổi rõ rệt. Khoan nào, khoan nào em ơi. Khoan cái gì, mày đi.
Ra đây, đây. Anh nhìn thấy chúng nó ôm ấp nhau đúng không anh? Đây, chúng mày chụp ảnh với nhau ôm ấp nhau đây này. Tao điên lắm rồi đấy, mày bỏ ra. Rất nhiều những ánh mắt đã ngoái lại và tò mò. Thôi thôi thôi em ơi, thôi em ơi, thôi em.

Những chiếc điện thoại rơi lên. Em ơi.

cái vụ chồng của em mà anh nhìn mặt nó còn cơ cương lên như cái kia kia
cái vụ chồng của em mà anh nhìn mặt nó còn cơ cương lên như cái kia kia

Trường hợp có thể mình tổ chức một buổi gặp mặt ba người, mình nói thẳng với nhau về quan điểm vấn đề đấy.
Có thể ta đưa ra tòa án ta giải quyết.
Khi chồng ngoại tình, phụ nữ luôn nghĩ sẽ trừng trị kẻ thứ ba.
Thế nhưng đó không phải là cách giải quyết vấn đề tốt nhất.
Bởi hành hung, lăng mạ người khác là hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Tùy vào mức độ nghiêm trọng, bạn có thể bị xử lý hành chính và xử lý hình sự. Hãy tỉnh táo kiểm soát hành vi của mình. Còn nếu
Bạn rơi vào tình huống bất ngờ bị đánh ghen, hãy trang bị cho mình những kỹ năng xử lý tình huống một cách khôn ngoan. Trước hết, hãy biết bảo vệ bản thân mình để tránh khỏi những hậu quả đáng tiếc.